Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Bùi Văn Tùng, sinh năm 19.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Theo điều tra, Tùng được anh Nguyễn Việt Huy Hùng thuê lái xe ô tô tải biển số 49C 05219 đi thu mua rau trong thành phố Đà Lạt.
Vào lúc 11 h 30 phút ngày 10 tháng 6 năm 2015, Tùng điều khiển xe ô tô đi chở rau tại khu vực Nghĩa Trang Du Sinh, thành phố Đà Lạt.
Do không đi đúng phần đường, không làm chủ tốc độ nên đã gây tai nạn với xe máy do anh Nguyễn Văn Hỷ điều khiển chở chị Nguyễn Thị Đượm.
Vụ va chạm làm cho anh Hỷ và chị Đượm bị văng khỏi xe máy. Do bị thương nặng nên anh Hỷ đã tử vong ngay sau đó, còn chị Đượm bị thương nặng.
Sau khi gây ra tai nạn, Tùng đã quay đầu bỏ chạy, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.